từ một căn cứ ở vịnh ba tư chống lại phiến quân isis và qaiza đang đe dọa mỹ và các lợi ích của họ ở nước ngoài
tướng michael e kulika người đứng đầu bộ tư lệnh trung tâm của quân đội mỹ

chỉ trong vòng sáu tháng mà không có dấu hiệu cảnh báo gì nhiều
Đang thu thập bằng chứng vật lý và nghiên cứu các.
Camera an ninh. Theo tờ The New York Times, nhóm nhận trách nhiệm về vụ tấn công khủng bố chết người ở Moscow ngày 22 tháng 3 là một nhánh của IS ở Afghanistan có tên tỉnh Khorasan của nhà nước Hồi giáo hay ISISK. ISISK được thành lập vào năm 2015 bởi các thành viên bất mãn của Taliban ở Pakistan, những người sau đó theo đuổi một phiên bản Hồi giáo cực đoan bạo lực hơn. Nhóm này chứng kiến hàng ngũ của mình bị cắt giảm gần một nửa, xuống còn khoảng 1.500 đến 2.000 chiến binh vào năm 2021 do sự kết hợp giữa làn sóng không kích của Mỹ và các cuộc đột kích của biệt kích Afghanistan khiến nhiều thủ lĩnh của nhóm.

isis k vô nhiều lần đe dọa iran với cáo buộc nước này đa thần và bội giáo đã nhận trách nhiệm về một số cuộc tấn công trước đó ở iran
với cáo buộc nước này đa thần và bội giáo, đã nhận trách nhiệm về một số cuộc tấn công trước đó ở Iran, và bây giờ nhóm này đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công ở Moscow.
Theo các quan chức chống khủng bố của Mỹ, sau một thời gian tương đối yên tĩnh.
Nhóm nhà nước Hồi giáo tự xưng đang tìm cách tăng cường các cuộc tấn công từ bên ngoài.
Hầu hết những âm mưu đó ở châu Âu đều bị ngăn chặn, khiến người ta đánh giá rằng năng lực của nhóm này đã bị suy giảm.
Colin P. Clarke, nhà phân tích chống khủng bố tại Soufan Group, một công ty tư vấn an ninh có trụ sở tại New York cho biết.
ISIS-K đã tập trung vào Nga trong 2 năm qua và thường xuyên chỉ trích Tổng thống Vladimir Putin trong các hoạt động tuyên truyền của mình.
ISIS-K cáo buộc Điện Kremlin dính máu người Hồi giáo trong tay, ám chỉ sự can thiệp của Moscow tại Afghanistan, Chechnya và Syria.
Cuộc tấn công ngày 22 tháng 3 ở Moscow giống như cuộc tấn công vào tháng 1 ở Iran mà nhóm này đã nhận trách nhiệm.
Có thể thúc đẩy việc các nước đánh giá lại khả năng tấn công bên ngoài lãnh thổ, hoạt động gốc của IS.
Ngoài cảnh báo công khai hôm 7 tháng 3 về một cuộc tấn công có thể xảy ra.
Các quan chức Mỹ cho biết họ đã trao đổi riêng với các quan chức Nga về thông tin tình báo.
Chỉ ra một cuộc tấn công sắp xảy ra.
Không rõ phía Mỹ đã cung cấp cho các quan chức Nga bao nhiêu thông tin ngoài những gì có trong cảnh báo công khai.
Mỹ cũng đã cảnh báo Iran về một cuộc tấn công có thể xảy ra trước vụ đánh bom kép vào tháng 1 năm nay.
Khiến nhiều người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương tại lễ tưởng niệm tướng Qasem Soleimani.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại video của chúng tôi ngày hôm nay.
Tất cả những thông tin mới nhất liên quan đến vụ xả súng tại Moscow sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.